Nhằm nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, giảm thiểu sự cố lưới điện phục vụ khách hàng ngày càng tốt hơn.
Điện lực Pleiku đã và đang thực hiện nhiều giải pháp giúp giảm sự cố, nâng cao chất lượng cung cấp điện và quản lý hành lang an toàn lưới điện.
Theo đó, từ đầu năm 2019 đến nay, Điện lực Pleiku đã lắp thêm 92 vị trí chống sét van đường dây, bổ sung 149 bộ tiếp điện lặp lại.
Đặc biệt, đơn vị đã thay gần 18,2 km trong tổng số 205 km dây bọc bán phần thành dây bọc toàn phần với kinh phí hơn 9,6 tỷ đồng.
Đồng thời lắp bổ sung 6,7 km đường dây chống sét dọc suốt tuyến và thay hơn 1.700 vị trí sứ kém chất lượng, dễ gây ra sự cố.
Hiện nay đơn vị đang cung cấp điện cho khách hàng cao nhất trong toàn tỉnh với hơn 81.500 khách hàng.
Vì vậy, việc thay dây bọc bán phần thành dây bọc toàn phần và các hoạt động kiểm tra đường dây được đơn vị chú trọng.
Và là đơn vị đầu tiên của các đơn vị điện lực huyện, thị xã, thành phố thực hiện.